Ngày 1 tháng 2 năm 2017, Nghị định số 07 của Chính phủ quy định trình tự thủ tục thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam bắt đầu có hiệu lực.
Theo tinh thần của nghị định, sẽ có 28 cửa khẩu cho phép người nước ngoài từ 40 nước được thí điểm làm thủ tục xuất nhập cảnh bằng thị thực, tức visa điện tử, vào Việt Nam.
Mặc dù là ngày nghỉ Tết nhưng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an vẫn bố trí cán bộ chiến sĩ phục vụ những người nước ngoài có nhu cầu làm thủ tục xuất nhập cảnh bằng thị thực visa điện tử vào Việt Nam.
Ngay trong những ngày đầu tiên, một công dân người Anh đã được hướng dẫn làm thủ tục thị thực qua hệ thống điện tử nhanh gọn.
Rất phấn khởi là đã có khách nước ngoài đầu tiên đề nghị cấp thị thực điện tử.
Và ngày hôm nay chúng tôi cũng đã xử lý.
Hồ sơ duyệt cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài và đã truyền tải thông tin đó đến người nước ngoài đang ở tại nước Anh.
Thứ hai là các doanh nghiệp lữ hành quốc tế, sáng nay cũng gần 10 doanh nghiệp đã đến trực tiếp đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh cấp tài khoản để truy cập vào trang thông tin điện tử hỗ trợ trong việc cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài.
người nước ngoài đề nghị cấp visa điện tử trước tiên sẽ thực hiện truy cập trang thông tin điện tử
Thực hiện truy cập trang thông tin cấp thị thực để khai thông tin, tải ảnh và trang nhân thân hộ chiếu theo mẫu.
Tiếp theo, họ sẽ nhận mã hồ sơ điện tử và nộp phí cấp visa vào tài khoản quy định và sau 3 ngày sẽ có kết quả.
Để chủ động làm tốt việc triển khai cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã mở 3 đợt tập huấn cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, đặc biệt là những bộ phận trực tiếp xử lý và giải quyết thủ tục.

Chúng tôi đã cấp các cái tài khoản cho Cục An ninh Cửa khẩu để truy cập vào các cái hệ thống để kiểm tra cái thông tin xét duyệt cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài ở bốn cái cửa khẩu hàng không.
Và cấp 20 cái tài khoản để cho Cục Cửa khẩu Bộ Tư lệnh Biên phòng chuyển giao cho 20 cái cửa khẩu đường bộ, đường biển để phục vụ vấn đề truy cập và kiểm tra cái thông tin xét duyệt cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập.
Cảnh qua các cái cửa khẩu này. Cũng theo Cục Quản lý xuất nhập cảnh, cơ quan, tổ chức đề nghị cấp visa điện tử cho người nước ngoài sử dụng mã hồ sơ điện tử để nhận văn bản trả lời của Cục.
Người nước ngoài được cấp visa điện tử sử dụng mã hồ sơ điện tử do cơ quan tổ chức thông báo để in visa điện tử.